Sau nhiều ngày mưa lớn kéo dài khiến mực nước ở các sông trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh dâng cao.
Cộng với thủy điện xả lũ để đảm bảo an toàn hồ đập nên một số khu vực dân cư ở vùng hạ du đã bị cô lập do nước lũ.
Công tác ứng phó với cơn bão số 3 đang được chính quyền địa phương Hà Tĩnh gấp rút triển khai.
Trong đó giải pháp di dân luôn sẵn sàng khi có tình huống xấu xảy ra.
Theo thống kê, trên địa bàn huyện Đức Thọ có khoảng 400 hộ dân đang bị ngập lụt.
Trên 1.800 hectare lúa bị úng và 800 hectare hoa màu bị chìm trong nước lũ.
Việc tiếp cận các hộ dân lúc này cũng gặp rất nhiều khó khăn khi các tuyến đường đều bị ngập.
Còn tại huyện Vũ Quang, mưa lớn cũng đã khiến cho hàng chục hộ dân bị cô lập.
Hectare cây trồng vụ hè thu bị ngập úng.
Hiện nước sông Ngàn Sâu đang dâng nhanh, nhiều tuyến đường bị ngập, gây cô lập và ảnh hưởng đến việc đi lại của bà con nhân dân.
Tại huyện Hương Sơn, sau khi thủy điện xả lũ vào ngày hôm qua thì nhiều vùng hạ du của địa phương này đã bị ngập lụt.
Một số đập tràn nước lũ đã gây chia cắt việc đi lại của nhân dân.
Điều đáng lưu ý là một số hộ dân đã bất chấp dòng nước lũ để vớt củi trên sông Ngàn Phố, rất nguy hiểm.